Trong ngày chất vấn và trả lời chất vấn thứ hai tại kỳ họp thứ 8, Quốc hội tiếp tục chất vấn các vấn đề liên quan đến lĩnh vực công thương và chất vấn những vấn đề thuộc ngành nội vụ.
Theo đó, buổi sáng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh tiếp tục trả lời chất vấn, Phó Thủ tướng Chính phủ và các bộ trưởng trả lời chất vấn và giải trình làm rõ thêm.
Từ 10 giờ 45 đến 11 giờ 30 phút sáng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì điều hành chất vấn nhóm vấn đề thứ ba thuộc lĩnh vực nội vụ liên quan đến việc sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, sắp xếp cán bộ công chức sau khi sáp nhập các đơn vị hành chính cấp huyện, xã, công tác tuyển dụng, bổ nhiệm, luân chuyển, bồi dưỡng, đào tạo, thi nâng ngạch, chế độ chính sách đối với cán bộ công chức và viên chức, công tác đánh giá xử lý vi phạm của cán bộ công chức viên chức và nâng cao.
Chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức, người trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân.
Buổi chiều, Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân tiếp tục trả lời chất vấn trước Quốc hội. Dự kiến Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trả lời những chất vấn thuộc trách nhiệm của Chính phủ.
Các bộ trưởng trưởng ngành tham gia trả lời chất vấn và giải trình làm rõ thêm những nội dung thuộc nhóm vấn đề thứ ba.